Cần khẩn trương hoàn thiện hệ thống các quy định pháp luật có liên quan đến phát triển và bảo đảm an toàn về kết cấu hạ tầng, phương tiện, kỹ năng, đạo đức, trách nhiệm của người tham gia giao thông cùng với các chế tài xử lý vi phạm của tổ chức, cá nhân có liên quan.
Đây là chỉ đạo của Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình, trưởng Ban An toàn Giao thông Quốc gia tại hội nghị trực tuyến sơ kết công tác an toàn giao thông quý 1 và triển khai kế hoạch nhiệm vụ quý 2.
Tình hình tai nạn giao thông diễn biến phức tạp, tai nạn giao thông trong 7 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Đinh Dậu tăng cao so với 7 ngày đầu dịp nghỉ Tết Bính Thân, từ ngày 1 tháng 1 năm 2017 đến 6 tháng 3 năm 2017 đã xảy ra 21 vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng, làm chết 51 người, bị thương 72 người, gây thiệt hại lớn về tài sản và gây bức xúc trong dư luận và xã hội.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng chỉ rõ tình trạng xe dù bến cóc.
An toàn giao thông. Cạnh tranh bất bình đẳng với dịch vụ xe chở khách theo tuyến cố định. Tình hình xe ô tô chở quá tải có dấu hiệu tái diễn tại một số địa bàn có mỏ, công trường thi công.
Ùn tắc giao thông tại một số đô thị lớn vẫn còn diễn biến phức tạp, đặc biệt là trên các tuyến đường có công trình thi công chiếm dụng lòng đường và những ngày thời tiết xấu.
Nguyên nhân là do chưa có quy định pháp lý về trách nhiệm và xử lý trách nhiệm đối với người thực thi công vụ trong bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Là chưa có quy định pháp lý về trách nhiệm và xử lý trách nhiệm đối với người thực thi công vụ trong bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Còn một bộ phận người thực thi nhiệm vụ có dấu hiệu hạn chế về năng lực, thiếu trách nhiệm, thậm chí là dung túng cho vi phạm tiêu cực, làm trái quy định.
Vẫn còn tồn tại các điểm đen, điểm tiềm ẩn nguy hại, nguy cơ tai nạn giao thông chưa được xử lý dứt điểm.

còn một bộ phận người thực thi nhiệm vụ có dấu hiệu hạn chế về năng lực thiếu trách nhiệm thậm chí là dung túng cho vi phạm tiêu cực làm trái quy định